Tông vào xe khách khi xe khách giường nằm biển kiểm soát 77F 00008 từ thành phố Hồ Chí Minh ra Đồng Nai qua đường. Cú va chạm đã khiến một người phụ nữ của chiếc xe khách này tử vong. Riêng chiếc xe khách qua đường bị tông mạnh đã xoay đầu xe văng qua dải phân cách cứng, làm tông vào hông xe tải đang dừng chờ ở làn đường bên kia. Ba người trên xe khách bị thương được đưa đi cấp cứu. Ngay khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông trạm Suối Tre tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường đưa người đi cấp cứu và phối hợp với công an huyện Thống Nhất điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình đã có quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Phiên, sinh năm 1984 tại xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình với tội danh giết người.
Quyết định được căn cứ vào quyết định khởi tố bị can ngày 31 tháng 8 năm 2022 của cơ quan cảnh sát điều tra. Theo quyết định truy nã.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay đối tượng bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát nhân dân hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 8, xuất phát từ mâu thuẫn gia đình, Bùi Văn Phiên đã cầm dao truy sát nhiều người trong gia đình nhà vợ, bao gồm bố vợ, mẹ vợ, chị vợ và con trai ruột.
Hậu quả là mẹ vợ của Phiên tử vong, những người khác bị thương. Ngay sau khi gây án, Bùi Văn Phiên đã bỏ trốn vào rừng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự đe dọa giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Lê Xuân Giáp, Trần Phát Đạt và Hồ Hồng Quảng về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Được biết Lê Xuân Giáp và Trần Phát Đạt là giám đốc những doanh nghiệp lớn trên địa bàn huyện Hương Khê, trong đó Đạt là chủ tịch Hội doanh nghiệp huyện Hương Khê.
Theo đó, vào tối ngày 19 tháng 8, Lê Xuân Giáp là đối tượng có một tiền án về tội giết người và một tiền án về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Trần Phát Đạt, Hồ Hồng Quảng đều trú tại thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê cùng một số người khác ngồi uống rượu.
Tại đây giữa Giáp và Đạt đã xảy ra mâu thuẫn liên quan đến nợ nần tiền bạc.
Đạt đã về nhà lấy một khẩu súng CZ75 cùng nhiều viên đạn đến nhà Giáp. Giáp đã lấy trong nhà một khẩu súng AK bắn liên thanh gây ra 6 tiếng nổ, rồi cả hai tiếp tục vào nói chuyện, sau đó ra về.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, để tránh bị phát hiện, các đối tượng đã thống nhất khai báo, bưng bít thông tin, đồng thời cất giấu và tẩu tán hai khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án đe dọa giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Lê Xuân Giáp về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, đối với Trần Phát Đạt và Hồ Hồng Quảng về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Thời gian gần đây, các vụ gây mất an ninh trật tự có xu hướng gia tăng và ngày càng diễn biến phức tạp.
Nguyên nhân của tình trạng này xuất phát từ một bộ phận giới trẻ do thiếu kỹ năng sống và nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Cơ quan công an đã tăng cường triển khai nhiều giải pháp đấu tranh phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn, ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội.
Trong vòng một tháng, các huyện ngoại thành Hà Nội đã xảy ra gần 10 vụ mất an ninh trật tự do các đối tượng có tuổi đời từ 14 đến 19 tuổi gây ra như cướp giật, trộm cắp, gây rối trật tự công cộng.
Công an huyện Sóc Sơn đã lập hai chuyên án, khởi tố 6 đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng và 7 đối tượng về tội cướp tài sản.
Công an huyện Phúc Thọ đã lập hồ sơ bắt khẩn cấp 42 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng. Trong số đối tượng này có những em mới học lớp 10.
Công an huyện Thanh Oai đã lập chuyên án bắt khẩn cấp nhóm đối tượng gây ra 11 vụ trộm cắp xe máy. Cá biệt, đối tượng cầm đầu mới 16 tuổi. Sao cháu lại chọn những cái cách là đi trộm xe? Cháu thấy mở xe nó dễ hơn. Sinh ra cái ý định, em bảo em cũng hỏi Tú là đi cướp không? Thì Tú bảo là anh có dám không? Thì em bảo là có. Duy Tú nhảy xuống ném chai bia của cháu thì bọn cháu ném lại. Qua lời khai của các đối tượng, cơ